hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Son và Trương Minh Tuấn đã bị khởi tố bắt tạm giam trong vụ án hình sự Tổng công ty Viễn thông Mobifone mua 95% cổ phần của Tổng công ty Nghe nhìn Toàn cầu AVG. Cục Báo chí Bộ Thông tin và Truyền thông vừa quyết định xử phạt vi phạm hành chính 50 triệu đồng, tước giấy phép hoạt động trong 2 tháng.
Đối với tạp chí điện tử Luật sư Việt Nam. Lý do là bởi tạp chí điện tử Luật sư Việt Nam đã thông tin sai sự thật, gây ảnh hưởng rất nghiêm trọng trong bài viết.
Biệt phủ lấn sông của gia đình Thiếu tướng Đỗ Hữu Ca, nguyên giám đốc Công an thành phố Hải Phòng, đăng ngày 10 tháng 8.
Ngoài xử phạt, tạp chí điện tử Luật sư Việt Nam phải cải chính theo quy định.
Nếu quá thời hạn mà tạp chí điện tử Luật sư Việt Nam không tự nguyện chấp hành.
Thì tạp chí này sẽ bị cưỡng chế thi hành theo quy định của pháp luật.
Từ đầu năm đến nay, chỉ riêng Cục Báo chí đã tước giấy phép hoạt động có thời hạn của hai cơ quan báo chí.
Thu hồi hai thẻ nhà báo, xử phạt vi phạm hành chính 21 trường hợp với tổng số tiền 550 triệu đồng.
Đặc biệt, tiếp nhận hơn 500 cuộc gọi của người dân, doanh nghiệp phản ánh về thông tin trên báo chí.
Về hoạt động của phóng viên, giải quyết hàng trăm đơn thư khiếu nại thông tin trên báo chí.
Trong đó 50% đơn thư liên quan đến các tạp chí điện tử.
Tử.
Một vụ trộm cắp tài sản ngay sau đám cưới kết thúc vừa xảy ra tại xã Đồng Văn, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã được lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc điều tra làm rõ.
Điều không ai ngờ tới, thủ phạm lại chính là bạn thân của cô dâu.
Ngày 10 tháng 10, Công an huyện Yên Lạc nhận được đơn trình báo của một người dân.
Về việc gia đình bị kẻ gian trộm cắp ba chiếc kiềng tương đương 11 chỉ vàng, tổng trị giá tài sản gần 50 triệu đồng.
Sau 3 giờ đồng hồ kể từ khi nhận được tin báo, công an huyện Yên Lạc đã làm rõ thủ phạm trộm cắp là Lưu Thị Kim Anh.
Ở xã Đồng Văn, huyện Yên Lạc.
Kim Anh là bạn học với cô dâu.
Tại cơ quan công an, Kim Anh khai nhận sau khi cùng cô dâu tổ chức hôn lễ ở nhà trai.
Kim Anh cùng một số người khác và cô dâu quay trở lại nhà bà Mai theo phong tục của địa phương.
Lúc này, Kim Anh giúp cô dâu tháo ba chiếc kiềng vàng là quà cưới của gia đình hai họ đưa cho bà Mai cất vào tủ.
Do nảy lòng tham và lợi dụng sơ hở của gia đình cô dâu.
Kim Anh đã lấy trộm số vàng trên rồi đem về nhà cất giấu.
Chỉ là một người lao động bình thường, không có các mối quan hệ xã hội.
Nhưng lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin, hiểu biết pháp luật hạn chế của nhiều người.
Một đối tượng ở huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông đã thực hiện nhiều vụ lừa đảo.
Chiếm đoạt gần 1 tỷ đồng của các nạn nhân.
Hai vợ chồng Nguyễn Đức An sinh năm 1970 và Đoàn Thị Thuần sinh năm.
Năm 1973, cùng chú tại xã Tâm Thắng, huyện Cư Rút, vừa là bị hại.
Cũng là bị can trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Chỉ vì không muốn cho con đi nghĩa vụ quân sự năm hai nghìn mười chín.
Từ tháng 10 năm 2018 đến tháng 1 năm hai nghìn mười chín.
Vợ chồng Nguyễn Đức An và Nguyễn Thị Thuần đã nhiều lần đến gặp.
Và đưa cho Nguyễn Sĩ Việt, sinh năm 1955, trú tại xã Tâm Thắng.
Tổng cộng 12 triệu đồng.
Để nhờ lo lót cho con trai khỏi phải nhập ngũ.
Tuy nhiên lấy xong tiền, Việt không thực hiện như đã hứa.
Con trai của Thuần vẫn có lệnh gọi nhập ngũ.
Ổng có giấy tờ rồi là ổng điện, ổng giục hai vợ chồng cầm giấy tờ vào. Xã Tâm Thắng đang cần cái giấy tờ này, nên hai vợ chồng bị can cũng cứ tưởng thật là ổng gọi vào. Thì là lúc đó khoảng trưa rồi, mọi giấy tờ hoãn nghĩa vụ là ổng cũng ghi giùm cho, ổng ký cho, ổng bảo đi nhanh đi, là hai vợ chồng lại cũng phải đi vào nộp. Đâu cũng không có nghĩ được là giấy tờ mình nộp thì sẽ bị tội, bị sai lầm.
Xin cho 5 người và nhận số tiền là có người 80, người 170 và người 150, người 160.
Tổng số tiền thì bây giờ không nhớ được.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cư Rút.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Sĩ Việt.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và hai vợ chồng Nguyễn Đức An, Đoàn Thị Thuần.
Về hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Mở rộng điều tra, công an huyện Cư Rút xác định.
Với thủ đoạn lừa đảo bằng hình thức xin việc làm.
Từ năm 2016 đến năm hai nghìn mười tám.
Việt đã chiếm đoạt gần 1 tỷ đồng của 8 người dân trên địa bàn huyện Cư Rút.
Em mới bảo là không học sao mà làm được bác. Thì cái này để bác lo để cháu không cần.

Thì nghe mẹ nói thì 50 triệu ấy.
Gia đình mong muốn bác trả lại tiền.
Giờ mẹ nợ nần chồng chất đầy.
Nợ hết bao nhiêu giờ cả mấy trăm triệu.
Nhà cũng khó khăn nữa.
Khi mà anh Việt đã nhận tiền xong 3 tháng hẹn con tôi đi học.
Nhưng không có kết quả rồi xong một thời gian nữa.
Một tháng qua là thấy quyết định học việc không lương.
Thế thì cái số tiền 140 triệu này chúng tôi ra đòi miết thì không có.
Nên tôi đề nghị các cấp chính quyền làm sao xem xét để giải quyết cho con tôi.
Thì qua cái thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng.
Nguyễn Chí Việt thì cơ quan điều tra có khuyến cáo đối với bà con nhân dân là nên có cái sự hiểu biết và khi mà đi xin việc thì nên đến các cái cơ quan nhà nước và thi tuyển cho đúng cái quy định.
Hiện nay, công tác tuyển sinh tuyển dụng tại các cơ quan nhà nước được thực hiện công khai.
Minh bạch trên các cổng thông tin điện tử, trụ sở cơ quan và các phương tiện thông tin đại chúng.
Do đó người dân khi có nhu cầu tìm việc làm cần tìm hiểu kỹ qua các kênh thông tin chính thống.
Không để mắc mưu các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cho rằng xe buýt của công ty đi ẩu chèn ép mình.
Với bản tính côn đồ hung hãn, đối tượng Hoàng Duy Linh sinh năm một nghìn chín.
Trú tại thị trấn Lộc Bình, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn, đã dùng mũ bảo hiểm đập kính xe.
Linh đã bị công an huyện Lộc Bình bắt giữ về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Đối tượng này cũng đã từng có một tiền án về tội giết người.
Trước đó, Hoàng Duy Linh điều khiển xe máy di chuyển từ thành phố Lạng Sơn về huyện Lộc Bình trên quốc lộ 4B.
Trên đường đi, Linh cho rằng xe buýt của công ty cổ phần Non Nước đi ẩu chèn ép mình.
Nên đã vượt lên chặn đầu xe, yêu cầu lái xe xuống nói chuyện.
Khi thấy lái xe chốt cửa ngồi im trên xe, với bản tính côn đồ hung hãn.
Linh đã dùng mũ bảo hiểm đập vào kính chắn gió xe.
Sau đó bẻ cần gạt nước của xe, tiếp tục đập khiến kính chắn gió bị hư hỏng nặng.
Chiều nay, một vụ tai nạn giao thông khá nghiêm trọng đã xảy ra trên quốc lộ 14 đoạn qua khu phố 3.
Phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe ô tô được cho là chạy với tốc độ cao, loạng choạng.
Đâm trực diện vào một chiếc xe ô tô khác khiến ba người bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 16 h 30 chiều nay.
Chiếc xe ô tô bán tải biển số 93C 55360 do tài xế tên Hà.
Chú thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Điều khiển lưu thông trên đường quốc lộ 14 hướng từ thành phố Đồng Xoài đi tỉnh Tây Ninh.
Khi đến đoạn khu phố 3 phường Tiến Thành, do chạy với tốc độ cao.
Tài xế Hà đã không làm chủ được tay lái.
Đâm thẳng vào chiếc xe ô tô 7 chỗ hiệu Innova biển số 52 Z.
Do anh Bùi Văn Toàn, 36 tuổi, quê tỉnh Đắk Nông điều khiển.
Chở hai người phụ nữ đang lưu thông theo chiều ngược lại.
Vụ tai nạn khiến tài xế xe bán tải cùng hai người phụ nữ ngồi trên xe 7 chỗ bị thương nặng.
phải đưa đi cấp cứu. Hai xe ô tô bị hư hỏng nặng.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đồng Xoài đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Thưa quý vị và các bạn, sau hơn 10 ngày tổ chức lớp tập huấn.
Hôm nay, tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Lớp huấn luyện chuyên sâu về kỹ chiến thuật cứu nạn cứu hộ và ứng phó với sự cố thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn cho công an các tỉnh miền Trung của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ Bộ Công an đã hoàn thành các nội dung chương trình đề ra.
Năm đồng chí là cán bộ chiến sĩ trực tiếp làm công tác cứu nạn cứu hộ thuộc công an các tỉnh.
Thành phố khu vực miền Trung đã được trang bị bổ sung nâng cao kiến thức, năng lực.
Trình độ chuyên môn nghiệp vụ về kỹ chiến thuật cứu nạn cứu hộ và ứng phó với sự cố thiên tai.
Như cứu nạn cứu hộ sự cố mắc kẹt trong thang máy, trong môi trường khói khí độc.
Tai nạn giao thông, cứu nạn cứu hộ dưới nước, trên cao, dưới sâu.
Cứu nạn cứu hộ khi sạt lở đất đá, sập đổ nhà cửa, công trình.
Kết thúc khóa huấn luyện, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an.
Đã trao giấy chứng nhận hoàn thành khóa học cho 100% các học viên tham gia.
Trong đó xếp loại giỏi gần 30%, loại khá gần 65%.
Ban tổ chức cũng đã trao giấy khen cho 10 đồng chí có thành tích trong quá trình tổ chức lớp học.
Hôm qua, tại thành phố Buôn Ma Thuột, Công an tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức lễ công bố quyết định.
Điều động công an chính quy đảm nhiệm các chức danh trưởng phó công an xã và công an viên trên địa bàn toàn thành phố.
Tại buổi lễ, Công an tỉnh Đắk Lắk đã công bố quyết định điều động 48 công an chính quy.
Về đảm nhiệm các chức danh công an xã trên địa bàn 8 xã của thành phố Buôn Ma Thuột.
Đây là những cán bộ công an tiêu biểu được Thường vụ Đảng ủy.
Ban giám đốc công an tỉnh và lãnh đạo công an thành phố.
Buôn Ma Thuột lựa chọn đưa về cơ sở để gần dân, sát dân, nắm chắc tình hình địa bàn.
Nhằm giải quyết các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự khi mới phát sinh ngay từ cơ sở.
Thực hiện chủ trương của Bộ Công an và của tỉnh Quảng Ninh, từ đầu tháng 8 năm 2019 đến nay.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã điều động công an chính quy đến đảm nhiệm các chức danh tại công an các xã trọng điểm.
Dù thời gian tăng cường về cơ sở ngắn.
Song với tinh thần cầu thị, nêu cao tinh thần trách nhiệm, bám nắm địa bàn và nỗ lực phục vụ nhân dân.
Cán bộ chiến sĩ công an chính quy tại các xã đã nhận được sự giúp đỡ, tin tưởng và đồng thuận từ chính quyền địa phương cũng như quần chúng nhân dân.
Vũ Oai là một trong những địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự trên địa bàn huyện Hoành Bồ.
Trong đó nổi lên thời gian gần đây là vấn đề khiếu kiện liên quan đến giải phóng mặt bằng các dự án, tội phạm trộm cắp tài sản.
Trung tuần tháng 8.
Vừa qua, ba cán bộ công an huyện Hoành Bồ được điều động về đảm nhiệm chức danh tại công an xã Vũ Oai.
Sau hơn một tháng về cơ sở, lực lượng công an chính quy đã tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương giải quyết một số vụ việc nổi cộm liên quan đến giải phóng mặt bằng.
Các dự án trên địa bàn xã và xâm hại di tích lịch sử. Đồng thời, củng cố công tác quản lý đối tượng, quản lý nhân hộ khẩu phục vụ công tác phòng ngừa, ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật.
Chúng tôi cũng đã làm công tác tư tưởng với cán bộ chiến sĩ, với các công an viên của xã để tạo sự đồng thuận, thống nhất trong triển khai các nhiệm vụ chính trị, công tác chuyên môn.
Tập trung vào công tác nắm tình hình, điều tra cơ bản, tăng cường công tác kiểm tra lưu trú, tạm trú trên địa bàn, nhắc nhở và yêu cầu 50 trường hợp tạm trú trên địa bàn đến làm các thủ tục đăng ký để quản lý. Bước đầu đồng chí về cũng đã thường xuyên là xuống dưới dân, là gặp gỡ nhân dân và rất sâu sát với nhân dân để nắm bắt cái tình hình an ninh trật tự. Các đồng chí đã tham mưu cho cấp ủy và chính quyền.